Tiếp tục chuyến công tác kiểm tra đôn đốc nắm tình hình giải quyết khó khăn vướng mắc trong quá trình thi công dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2000.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã thị sát tại dự án thành phần đoạn qua tỉnh Khánh Hòa, Nha Trang, Cam Lâm và Cam Lâm Vĩnh Hảo.
Cùng đi với Thủ tướng có Phó Thủ tướng Lê Văn Thành và lãnh đạo các bộ liên quan.
Tại điểm thi công hầm dốc sạn thuộc xã Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã thăm hỏi, động viên.
Tặng quà đội ngũ cán bộ công nhân đang làm việc xuyên Tết trên công trường.
Sau khi nghe báo cáo sơ bộ tiến độ thực hiện dự án, Thủ tướng đánh giá cao nhà đầu tư lựa chọn hình thức PPP cho dự án cao tốc Nha Trang Cam Lâm.
Trong bối cảnh nền kinh tế khó khăn thời gian qua, cũng như việc nhà thầu, đơn vị tư vấn giám sát, địa phương triển khai công việc xuyên Tết với tinh thần tiến công.
Đánh giá cao nỗ lực hoàn thành dự án trước 2 tháng so với tiến độ, Thủ tướng đề nghị nhà đầu tư tiếp tục phấn đấu hoàn thành dự án trước 4 tháng.
Tại đây, Thủ tướng và lãnh đạo các bộ đã giải quyết ngay 4 đề xuất của nhà đầu tư, nhà thầu liên quan tới chi phí dự án, vấn đề kỹ thuật, thiết kế.
Về lâu dài, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan tiếp tục nghiên cứu, đề xuất sửa quy định hiện hành để huy động tối đa nguồn vốn từ bên ngoài.

Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an thành phố, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông, phải bám sát và thực hiện hiệu quả các văn bản chỉ đạo về công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của Bộ Công an, của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Huy động tối đa lực lượng để tham gia đảm bảo, hướng dẫn phân luồng an toàn giao thông, phục vụ nhân dân thủ đô, tăng cường tuần tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, chú ý vào ngày cao điểm, giờ cao điểm, mùa cao điểm, những vi phạm là đầu vào của tai nạn giao thông. Sau lễ ra quân, đồng chí Thứ trưởng cũng đã đi thăm, động viên các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội làm nhiệm vụ tại các điểm chốt. Kiểm tra công tác ứng trực làm nhiệm vụ tại đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát giao thông. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương Cục Cảnh sát giao thông đã huy động tối đa lực lượng làm việc với hiệu suất cao, trách nhiệm, đảm bảo giao thông an toàn, thông suốt trong dịp Tết.